Tại báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh diễn ra lễ công bố giải thưởng Fair Play của bộ môn bóng đá.
Giải thưởng Fair Play được báo Pháp luật Tp hcm tổ chức nhằm tôn vinh lối chơi đẹp.
Những hành vi cao thượng, trong sáng mang lại lợi ích cho bóng đá và xã hội.
Giải thưởng Fair Play năm nay với tiêu chí tôn vinh lối chơi đẹp cùng hành vi cao thượng.
Ban tổ chức mong muốn lên án những hình ảnh xấu, đẩy lùi tệ nạn trong môi trường bóng đá nước nhà.
Thông qua đề cử từ các phóng viên, giám sát viên, trọng tài, chuyên gia bóng đá và người hâm mộ.
Những hành động đẹp trong bóng đá, không phân biệt nam, nữ hay futsal sẽ được giới thiệu trên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Cơ cấu giải thưởng của mùa giải năm nay gồm một giải nhất, một giải nhì, một giải ba và hai giải khuyến khích cùng nhiều giải thưởng phụ khác.
Dự kiến các ứng cử viên chính thức sẽ được bình chọn vào cuối tháng 12 năm 2019 và trao giải thưởng vào đầu tháng 1 năm 2020.